các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các chương trình như biểu diễn lưu động và triển lãm tranh cổ động tại thị xã Quảng Trị, nơi diễn ra trận đánh 81 ngày đêm đỏ lửa năm 1972 và dòng sông Thạch Hãn huyền thoại.
Tại buổi lễ, các đội tuyên truyền lưu động đến từ các tỉnh thành đã thể hiện 18 tiết mục hấp dẫn, bao gồm hát múa, tái hiện lại một thời kỳ chiến đấu oai hùng của quân và dân ta.
Đây là một hoạt động có ý nghĩa thiết thực tuyên truyền trong dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Chương trình được tổ chức thể hiện truyền thống yêu nước nhớ nguồn và đền ơn đáp nghĩa của thế hệ trẻ hôm nay đối với cha ông đi trước.
Qua đó giáo dục tuyên truyền cách mạng, lòng yêu nước tới các thế hệ sau.
Từ ngày 1 tháng 10 tới đây, dự án ứng dụng tìm kiếm và thanh toán phí trông xe tự động qua điện thoại di động iParking sẽ được triển khai rộng rãi tại 4 quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hai Bà Trưng và Đống Đa.
Dự án iParking trên hai tuyến phố Lý Thường Kiệt và Trần Hưng Đạo, Hà Nội.
Đã được triển khai hơn một tháng nay.
Theo đánh giá từ người dùng, hệ thống đã giúp người dân rút ngắn được thời gian tìm chỗ đỗ xe và nâng cao sự minh bạch trong việc thu phí trông giữ.
Dự kiến vào ngày 1 tháng 10 tới đây, dự án ứng dụng công nghệ thông tin vào dịch vụ trông giữ xe này sẽ được triển khai rộng rãi trên 4 quận nội thành Hà Nội là Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Đống Đa, Ba Đình.
Theo thống kê, trong hơn một tháng thí điểm đã có khoảng 14.500 người tham gia vào hệ thống sử dụng ứng dụng iParking và đã có phản hồi rất tích cực.
Tính từ thời điểm ứng dụng được đưa vào hoạt động là ngày 1 tháng 5 đến ngày 15 tháng 6, đã có khoảng 56.000 giao dịch được thực hiện theo công nghệ iParking.
Trong đó có 52.000 lượt khách hàng thanh toán giao dịch qua tin nhắn, số còn lại lựa chọn thanh toán bằng thẻ ngân hàng đạt 3.800 lượt.
Theo những thông tin mới đây được đại diện Trung tâm ứng cứu.
Khẩn cấp Máy tính Việt Nam cho biết đã có hơn 6.000 website đã bị tấn công trong 6 tháng vừa qua.
Tính từ đầu năm 2017 đến nay, trên cả nước đã có hơn 1.500 máy tính bị tấn công theo kiểu lừa đảo.
Gần 1.000 máy tính bị tấn công theo hình thức thay đổi giao diện và hơn 3.700 máy tính khác bị cài mã độc.
Tin tặc không chỉ đơn thuần là đánh cắp thông tin cá nhân mà còn lợi dụng thông tin để phục vụ mục đích kinh tế và chính trị.
Tin tặc cũng không hoạt động đơn lẻ mà có tổ chức, thậm chí còn được tài trợ.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, hiện nay nhiều cơ quan và các đơn vị vẫn chủ quan, chưa ý thức được những mối nguy hiểm này.
Đây là nguyên nhân chính khiến Việt Nam nằm trong top đầu thế giới về mức độ lây nhiễm mã độc.
Công ty Đường sắt Quốc gia Thụy Điển SJ đã có giải pháp sử dụng con chip thay cho vé xe lửa, tạo tiện ích tối đa cho hành khách.
Công ty đường sắt quốc gia Thụy Điển SJ đã có giải pháp sử dụng con chip thay cho vé xe lửa, tạo tiện ích tối đa cho hành khách.
Chỉ cần giơ bàn tay ra, vé sẽ được xác nhận qua con chip đã được cấy ghép vào tay.
Cách sử dụng chip tương tự như công nghệ dùng trong thẻ tín dụng.
Người dùng sẽ sử dụng một ứng dụng điện thoại để cài đặt mã số khách hàng riêng cho con chip được cấy trên tay.
Nhân viên soát vé sử dụng máy quét, từ đó nhận diện được mã số khách hàng và truy cập thông tin về vé.
Thưa quý vị và các bạn, với sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ trong xã hội hiện đại.
Chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh.
Hay một chiếc máy tính được kết nối internet là chúng ta có thể lên mạng tìm kiếm thông tin.
Đặt vé máy bay, đặt phòng trực tuyến để có thể đi du lịch trong nước và quốc tế.
Đó cũng là tiền đề cho loại hình kinh doanh du lịch trực tuyến Online Travel Agency phát triển rộng rãi và vô cùng tiện ích.
Vậy hiện nay du lịch trực tuyến tại Việt Nam đang phát triển như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau đây của truyền hình nhân dân.
OTA, Online Travel Agent, là một trong những đại lý du lịch trực tuyến.
Kinh doanh các sản phẩm dịch vụ du lịch như vé máy bay, tour du lịch, phòng khách sạn.
Các giao dịch mua bán, thanh toán đều được thực hiện thông qua hình thức online.
Khi sử dụng các dịch vụ du lịch trực tuyến, có thể nhận thấy rất nhiều ưu điểm như dễ dàng tìm kiếm thông tin về giá vé máy bay.
Tour du lịch, phòng khách sạn, đi kèm với đó là thủ tục thanh toán nhanh gọn, tiết kiệm thời gian.
Trên thế giới, các mô hình du lịch trực tuyến rất phát triển với những tên tuổi lớn như agoda.com, expedia.com, booking.com.
Còn ở Việt Nam, các trang như avia.vn, evivu.com, abay.vn chính là các mô hình du lịch trực tuyến.
Du lịch trực tuyến đã và đang là sự lựa chọn của rất nhiều người tiêu dùng.
Anh Lê Văn Khoa là một trong những khách hàng thường xuyên sử dụng các dịch vụ du lịch trực tuyến cho mỗi chuyến đi nghỉ hay đi công tác của mình.
Chỉ cần vài thao tác đơn giản là anh đã có thể đặt phòng khách sạn, vé máy bay nhanh chóng.
Và gia đình cũng rất hay đi du lịch mỗi cái dịp hè như thế này.
Mình sử dụng các cái trang web trên internet bởi vì nó rất là tiện dụng.
Mình có thể view các cái khách sạn đấy ngay trên internet.
Thậm chí mình không phải đi đến tận các cái tour lữ hành để mình xem hình ảnh các thứ.
Rồi mình có thể đưa ra lựa chọn ngay lập tức, mình đưa ra quyết định của mình.
Theo ước tính của công ty nghiên cứu thị trường eMarketer.
Tổng thu du lịch trực tuyến toàn cầu năm 2016 tăng trưởng 13,8%, ước đạt gần 565 tỷ đô la Mỹ và dự báo đến năm 2020 sẽ lên đến 817 tỷ đô la Mỹ.
Tại Đông Nam Á, thị trường du lịch trực tuyến được Google và Temasek Singapore dự đoán sẽ đạt 90 tỷ đô la Mỹ doanh thu vào năm 2020.
việt nam chiếm khoảng mười tương đương chín tỷ usd
Đang được đánh giá là một lĩnh vực đầy triển vọng và sẽ phát triển.
Mạnh mẽ trong thời gian tới.
Đặc biệt, Việt Nam luôn được lựa chọn là một trong những điểm đến an toàn hấp dẫn trên bản đồ du lịch thế giới.
Đón hơn 10 triệu lượt khách quốc tế đến trong năm 2016, tăng 26% so với năm hai nghìn mười bảy.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, lượng khách quốc tế đến Việt Nam đạt hơn 6,2 triệu lượt, tăng 30,2.

Tiềm năng và dư địa phát triển du lịch Việt Nam còn nhiều là một trong những yếu tố quan trọng tạo nên môi trường lý tưởng cho du lịch trực tuyến bùng nổ.
Du lịch trực tuyến trong nước chúng ta có khá nhiều thuận lợi.
Thứ nhất, nền kinh tế chúng ta phát triển khá ổn định, xuất hiện thêm nhiều tầng lớp trung lưu, dễ dàng đi du lịch.
Và thứ hai là chúng ta, Việt Nam đang là một điểm đến tin cậy và uy tín, thân thiện cho cộng đồng trên thế giới.
Và tiếp theo đến là internet phát triển, nó kéo theo cái việc tiếp cận của người tiêu dùng khi đi du lịch dễ dàng hơn và họ dễ dàng sử dụng các dịch vụ du lịch trực tuyến.
Một mặt khác thì bản thân Việt Nam chúng ta là một nước có tỷ lệ dân số vàng cao.
Theo khảo sát báo cáo thì có khoảng 32 triệu người dân nằm trong nhóm từ 15 đến 34.
Và cái nhóm tuổi này là dễ dàng thích nghi với các cái hình thức du lịch, đặc biệt là du lịch trực tuyến.
Thì đấy là những nguyên nhân.
Giúp du lịch trong nước có nhiều tiềm năng phát triển.
Có thể thấy tiềm năng về du lịch trực tuyến tại Việt Nam là rất lớn.
Trong khối doanh thu 9 tỷ đô la Mỹ từ thị trường du lịch trực tuyến, ước tính có đến 85% dòng tiền được chảy vào dịch vụ đặt phòng khách sạn và vé máy bay.
Nhận thức được cơ hội và tiềm năng to lớn này, Hiệp hội Lữ hành Việt Nam đã cho ra đời sàn giao dịch du lịch trực tuyến Trippi.vn.
Khách hàng khi truy cập vào trang web.
Gõ tên địa điểm xuất phát, nơi đến, ngày khởi hành, sàn giao dịch sẽ hiển thị giá của các nhà cung cấp vé máy bay.
Phòng khách sạn, tour du lịch khác nhau để khách hàng có thể so sánh, lựa chọn và đặt mua tour.
Bên cạnh đó, trang web cũng cập nhật thông tin chi tiết về hành trình, đánh giá, nhận xét của khách hàng.
Để người dùng có cơ sở lựa chọn tour tốt nhất cho chuyến đi của mình.
Agoda, Booking.com thì họ là những doanh nghiệp rất khổng lồ trên thế giới, không riêng gì tại Việt Nam.
Tuy nhiên vì họ là những gã khổng lồ.
Nên họ có những điểm yếu của người khổng lồ.
Đó là khi đi vào một thị trường mới, họ gặp vấn đề về xâm nhập thị trường.
Rào cản về văn hóa, ngôn ngữ cũng như cái hành vi tiêu dùng.
Việc thanh toán online là một trong những vấn đề nhức nhối.
Ví dụ họ chưa cho phép thanh toán với nhiều hình thức.
Trong khi đó thì với những doanh nghiệp trong nước, đặc biệt như Tripai.
Thì kết nối với nhiều cái cổng thanh toán trong nước, quốc tế, thẻ nội địa.
Cũng như tích hợp nhiều hình thức tiện dụng hơn cho người Việt Nam.
Ví dụ thu tiền tận nơi hay là thu qua các cửa hàng tiện ích.
Cái việc thứ hai nữa là doanh nghiệp nước ngoài khi xâm nhập vào Việt Nam.
Mối quan hệ với các doanh nghiệp trong nước cũng không được chặt chẽ.
Thế thì khi chúng tôi là đưa ra những sản phẩm tốt hơn.
Ở đây có nghĩa là gì?
Chúng tôi đưa những sản phẩm mang tính phù hợp với người Việt Nam hơn.
Trên những điều kiện như vậy là chúng tôi cũng hoàn toàn tự tin.
Có những khả năng để cạnh tranh với doanh nghiệp nước ngoài.
Bên cạnh GP, công ty cổ phần du lịch VN2Go.
Cũng là một trong số những đơn vị hoạt động trong lĩnh vực du lịch trực tuyến.
Đang đạt được những kết quả tích cực.
Kinh doanh dịch vụ du lịch dưới hình thức bán các tour du lịch trực tuyến.
Là một cái tên còn khá mới trong cộng đồng du lịch trực tuyến tại Việt Nam.
Nhưng Togo cũng đã đạt được những kết quả rất khả quan.
Đơn vị này đã cán mốc 60 lượt khách du lịch trong năm 2015.
Và hiện đang phấn đấu đạt con số 100.000 trong năm nay.
Về mặt lâu dài, chúng tôi xây dựng một cái hệ thống.
Marketplace để kết nối những doanh nghiệp du lịch của Việt Nam lại.
Và chúng tôi khi mà kết nối như vậy thì chúng tôi sẽ làm việc với hãng.
Với tất cả những chính sách đó để mà chúng tôi có được cái mức giá tốt.
Và chúng ta cùng nhau chia sẻ cái miếng bánh đó.
Nắm bắt tâm lý người tiêu dùng cùng một chế độ chăm sóc khách hàng ngay tại chỗ.
Đang là lợi thế của các sàn giao dịch du lịch trực tuyến tại Việt Nam.
Trong cuộc chiến giành thị phần với các đối thủ lớn đến từ nước ngoài.
Tuy vậy, điểm yếu của các sàn giao dịch này.
Là hạ tầng công nghệ chưa mấy hoàn chỉnh cũng như thiếu ngân sách.
Cho việc marketing phát triển kinh doanh.
Trip ai thì việc đó cũng không tránh ra khỏi những cái khó khăn chung của thị trường du lịch.
Một mặt Triple I phải xây dựng hạ tầng công nghệ.
Vì sao cần công nghệ? Tại vì đó là việc đòi hỏi của du lịch trực tuyến.
Cần một nền tảng rất là cao, công nghệ cao, linh hoạt, tiện lợi cho người sử dụng.
Mặt thứ hai là cần sự cạnh tranh rất lớn đối với các doanh nghiệp nước ngoài.
Đang và đã triển khai những hệ thống tương tự như thế ở Việt.
Việc thứ ba nữa là nếu triển khai ra quốc tế, chúng tôi cần có một đội ngũ rất là mạnh.
Và việc này đồng nghĩa với việc là cần chi tiêu rất nhiều.
Cho ngân sách marketing dẫn đến phát triển kinh doanh tại các nước bạn.
Bên cạnh đó, việc chưa có một cơ chế chính sách hỗ trợ cụ thể.
Cũng như xây dựng được niềm tin đối với khách hàng.
Đang là những khó khăn đối với sự phát triển của du lịch trực tuyến tại Việt Nam.
Kinh doanh trực tuyến ở Việt Nam ngày hôm nay thì.
Thứ nhất là về mặt chính sách hiện nay thì.
Cũng chưa có những cái cơ chế để hỗ trợ một cách cụ thể.
Thứ nhất, cái thứ hai là nó liên quan tới những cái vấn đề.
Có những cái công ty họ làm trước đây, họ làm trực tuyến xong rồi họ lừa đảo khách hàng.
Dẫn đến cái câu chuyện niềm tin khách hàng nó rất là mơ hồ.
Những công ty trực tuyến họ không biết là thằng này có lừa mình như trước hay không.
Để phát huy lợi thế vốn có và cạnh tranh với các doanh nghiệp quốc tế.
Các bên liên quan, nhất là cộng đồng doanh nghiệp, cần hiểu rõ vai trò của thương mại điện tử.
Du lịch trực tuyến, ứng dụng hiệu quả những công cụ hỗ trợ, lựa chọn giải pháp phù hợp.
Như tăng cường đầu tư cho công nghệ thông tin, phần mềm quản lý du lịch trực tuyến.
Đổi mới chiến lược kinh doanh, xây dựng thương hiệu và niềm tin đối với khách hàng.
Các doanh nghiệp trong nước hoạt động từ lĩnh vực du lịch trực tuyến.
Chúng ta cần phải có những kết nối với nhau, tạo thành một chuỗi liên kết.
Để kết nối các doanh nghiệp.
Hoạt động trong lĩnh vực du lịch trực tuyến từ vận chuyển hàng không.
Tới lữ hành, tới khách sạn, bảo hiểm, vân vân, rất nhiều liên quan đến lĩnh vực du lịch.
mặt khác thì bản thân các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực này
Chúng ta cần phải chú ý tới cái việc là chúng ta đầu tư nhiều hơn vào hệ thống hạ tầng công nghệ thông tin.
Hỗ trợ cho người tiêu dùng.
Thứ hai là chúng ta phải có chiến lược kế hoạch phát triển bài bản, lâu dài.
Và thứ ba là chúng ta phải học hỏi thêm những mô hình phát triển thành công trên thế giới.
Thì như vậy thì mới mong muốn doanh nghiệp Việt.
Sẽ thu được những lợi ích thực sự và xứng tầm với những tiềm năng.
Mà du lịch trực tuyến Việt Nam đang có.
Du lịch trực tuyến là một kênh thông tin quan trọng giúp mở ra cánh cửa kết nối.
Giữa đơn vị cung cấp dịch vụ và khách hàng.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, du lịch cũng cần phải được phát triển.
Một cách thông minh với sự hỗ trợ của công nghệ số.
Vì vậy, các doanh nghiệp Việt Nam đang hoạt động trong lĩnh vực này.
Cần tăng cường đầu tư, đổi mới công nghệ phù hợp.
Góp phần thúc đẩy sự phát triển du lịch nói chung.
Và du lịch trực tuyến nói riêng. Bên cạnh đó cũng cần lưu tâm.
Tới chi phí quảng bá, xây dựng chiến lược kinh doanh lâu dài.